Với hơn 11 năm hình thành và phát triển, PSA đã có một chặng đường nỗ lực để vươn rộng cánh tay tới nhiều mô hình tòa nhà, nhiều đối tượng khách hàng, trong đó có những khách hàng rất khó tính đến từ nước ngoài như Nhật Bản, Trung Đông và các tổ chức doanh nghiệp, tập đoàn lớn hàng đầu trong nước.
Chất lượng dịch vụ liên tục đổi mới chính là nền tảng cho sự phát triển của doanh nghiệp và cũng chính là những tiêu chí mà PSA đã được đánh giá cao khi tham gia chương trình Thương hiệu Quốc gia.
Chương trình thương hiệu quốc gia thì khi xét các cái thương hiệu của các cái sản phẩm ở đây thì gồm cả hàng hóa và dịch vụ, thì chúng tôi quan tâm đến ba cái tiêu chí trụ cột của cái chương trình thương hiệu quốc gia, đó là chất lượng, đổi mới sáng tạo và năng lực tiên phong.
Tất nhiên là cả ba cái tiêu chí này thì đều quan trọng, nhưng mà chúng tôi đánh giá là công ty PSA thì có hai cái tiêu chí.
Chúng tôi có thể nói đánh giá rất cao, đó là cái chất lượng và cái việc đổi mới sáng tạo.
Chất lượng của PSA thì cũng đã được các cái khách hàng ở đây thì không những là của Việt Nam mà còn của các cái doanh nghiệp của nước ngoài ở tại Việt Nam thì cũng đánh giá rất là cao, thể hiện qua cái thị phần ngày càng phát triển của công ty.
Thứ hai là trong cái công việc của mình thì công ty PSA thì cũng đã có cái sự đổi mới, sáng tạo.
Và nhằm để đáp ứng được các cái nhu cầu cũng như là thị hiếu của khách hàng thì chúng tôi đánh giá rất cao hai cái tiêu chí này.
Chúng tôi muốn tham gia những chương trình lớn mang tầm vóc quốc gia để khẳng định thương hiệu của doanh nghiệp.
Lấy đó là mục tiêu phấn đấu để cung cấp chất lượng dịch vụ ngày càng tốt hơn đến khách hàng.
Không bằng lòng với những gì đã đạt được, một danh hiệu được trao cũng đồng nghĩa phải trách nhiệm hơn, đồng lòng, nỗ lực hơn để chất lượng dịch vụ của ngày hôm nay hơn ngày hôm qua.
Và ngày mai.
Phải hơn những gì đã làm được của ngày hôm nay.
Đó là những điều mà ban lãnh đạo, cán bộ, nhân viên của PSA luôn hướng tới.
Một điều hết sức quan trọng đối với chúng tôi là trong việc chủ động tích cực tham gia các chương trình đánh giá mang tính chuyên sâu.
Liên quan đến cái mảng dịch vụ mà chúng tôi đang cung cấp.
Qua đó giúp chúng tôi tự đánh giá, nhìn lại bản thân cũng như hiểu rõ được yêu cầu của khách hàng.
Từ đó đưa ra các giải pháp để đa dạng hóa và nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ khách hàng.
Việc kiểm soát chất lượng dịch vụ tại ESA thì là được ban lãnh đạo công ty hết sức chú trọng.
Và công ty đã có thành lập một phòng quản lý chất lượng riêng với nhiệm vụ là kiểm soát các chất lượng dịch vụ của công ty đề ra.
Nhằm thỏa mãn các yêu cầu của khách hàng.
Đối với chúng tôi mà nói thì chúng tôi luôn hiểu rằng đối với một doanh nghiệp, khi mà tất cả các nhân viên đều tự hào về doanh nghiệp của mình.
Thì ở đó sẽ có sự làm việc tận tay, tận tâm và đồng lòng.
Nhiều ý kiến vẫn cho rằng thương hiệu quốc gia là một giải thưởng dành cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, ban lãnh đạo công ty PSA đã xác định rõ, không đơn thuần là một giải thưởng.
Đây là một chương trình xúc tiến thương mại quốc gia dài hạn.
Bởi vậy, khi được lựa chọn và đạt thương hiệu quốc gia thì mới chỉ là bước khởi đầu của việc tham gia chương trình xúc tiến thương mại mang tầm cỡ quốc gia.
Nhà nước, chính phủ thì không làm thay doanh nghiệp nhưng sẽ đứng ra để bảo trợ và phối hợp cùng với doanh nghiệp.
Để xây dựng quảng bá những cái thương hiệu có chất lượng và rất có uy tín về sản phẩm.
Và giúp cho các cái doanh nghiệp có xây dựng được cái thương hiệu về sản phẩm của mình.
Không những ở tại thị trường Việt Nam mà tiến tới là ngay tại các cái thị trường ở trên thế giới.
Đây là những cái nội dung chính và chúng tôi một lần nữa đánh giá cũng rất cao là cái công ty PSA.
Thì cũng có trong cái quá trình của mình thì cũng đã có cố gắng nỗ lực.
Có được cái sản phẩm đây là dịch vụ và có thể đạt được cái thương hiệu quốc gia trong cái thời gian vừa qua.
Việt Nam là một thị trường ngày càng rộng mở, hội nhập, cạnh tranh ngày càng khốc liệt hơn.
Khi có sự tham gia của các doanh nghiệp đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong bối cảnh ấy, không ít doanh nghiệp Việt đã và đang ngày càng trưởng thành, thể hiện bản lĩnh và năng lực.
Những doanh nghiệp có khát vọng, có mục tiêu mang tính bền vững, nhân văn.
Chính là động lực tạo nên sức mạnh để làm nên một Việt Nam thực sự năng động, sáng tạo.
Và hùng cường.